Một thông tin báo về cho cơ quan điều tra là khả năng anh Hòa tự sát.
Tại sao một thanh niên còn rất trẻ lại có ý định tự sát như vậy?
Câu trả lời được người dân cho biết vì trên mạng xã hội của anh Hòa cho thấy.
Dạo gần đây, anh Hòa thường than thở về cuộc sống đau buồn, bế tắc.
Thậm chí vào trang Facebook cá nhân của anh Hòa thì đập vào mắt là dòng chữ đã chết trên ảnh bìa.
Liệu có phải anh Hòa tự sát hay không? Câu hỏi nghi vấn được đặt ra cho cơ quan điều tra lý giải.
Tuy nhiên, trở lại hiện trường vụ án, các cán bộ điều tra chỉ ra rằng.
Một người bình thường không thể cầm vũ khí đập vào đầu, gây ra hai vết thương sâu ở hộp sọ.
Ngoài ra, tại hiện trường, chân của nạn nhân còn phát hiện sợi dây điện đang buộc dở.
Khắp phòng, trên giường và dưới nền gạch có rất nhiều vết máu.
Đặc biệt có vết máu ở tay nắm cửa ra vào.
Nhận định hung thủ sau khi sát hại nạn nhân đã trói nạn nhân bằng dây điện và khóa cửa ra ngoài.
Bên cạnh đó, ngoài chiếc xe Dream, bên trong sân nhà cấp 4 của anh Hòa còn sử dụng chiếc xe máy Exciter.
Mang biển kiểm soát 88B1 23391.
Hiện xe này không còn tại nơi ở.
Chúng tôi đã cử tổ công tác đặc biệt là đi, một là trong tỉnh.
Hai nữa là đi ngoài tỉnh để truy tìm cái phương tiện, cái xe máy của anh Hòa.
Bị mất tích. Vì là những cái mối quan hệ của anh Hòa xác định là bản thân anh Hòa là cái thời gian khoảng cuối tháng 6.
Cuối tháng 6 năm 2018 thì anh Hòa anh vẫn sử dụng chiếc xe máy máy này.
Xác định đây là vụ án có sự ảnh hưởng rất lớn đến tâm lý của người dân trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên nói riêng.
Và tỉnh Vĩnh Phúc nói chung.
Vì vậy, Đại tá Phạm Văn Sơn.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra đã nhanh chóng thành lập ban chuyên án.
Huy động tối đa lực lượng nghiệp vụ điều tra, xác minh vụ án.
Với mục đích phải nhanh chóng, quyết liệt trong thời gian ngắn nhất bắt được hung thủ gây án.
Hàng loạt giả thuyết được đặt ra cho ban chuyên án.
Khó khăn nữa là khu vực phát hiện ra nạn nhân là căn nhà cấp 4.
Khuất bên trong của ngôi nhà.
Tại hiện trường không có dấu vết, vật chứng gì khác thu được từ hung thủ.
Không hề có nhân chứng.
Đây là những điều hết sức khó khăn đối với những cán bộ điều tra truy tìm kẻ gây án.
Như vậy là hiện trường và khám nghiệm bộ xương thì duy nhất là có hai cái thương tích ở trên hộp sọ.
Thế và cửa bên ngoài thì phòng này thì vẫn khóa.
Như vậy chúng tôi xác định đây là vụ án giết người.
Bởi vì có cái thương tích tác động vào nạn nhân.
Thế thì xác minh về cái tài sản của anh Hòa.
Thì thấy rằng anh.
Có hai cái xe máy, một cái xe RM thì hiện vẫn còn để ở cái gian cấp 4 ở bên ngoài.
Còn một cái xe Xcenter thì hiện không thấy có.
Như vậy là có cái dấu hiệu của việc mất tài sản.
Như vậy là chúng tôi có căn cứ nhận định đây là một vụ án giết người cướp tài sản.
Và chúng tôi có chỉ đạo là ra quyết định khởi tố vụ án giết người cướp tài sản để tổ chức điều tra.
Có thể nói, việc xác định chính xác thời điểm nạn nhân tử vong.
Của lực lượng kỹ thuật hình sự và Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Đã trở thành chìa khóa của vụ án.
Để truy tìm hung thủ. Từ đó, cơ quan điều tra có thể sàng lọc những đối tượng bấp bênh về tài chính.
Các đối tượng trộm cắp, cờ bạc trong khoảng thời gian 2 tháng trước.
Vì anh Hòa thường xuyên không có mặt ở địa phương.
Hay đi bán kem bánh mì ở hội chợ tại các tỉnh phía Bắc.
Nên việc xác định đòi hỏi cần rất nhiều thời gian.
Bên cạnh việc xác định các mối quan hệ của nạn nhân thì nhiều đối tượng nghi vấn được xác minh.
Đối tượng hình sự trộm cắp được gọi hỏi.
Nhưng chưa mang lại kết quả khả quan.
Công tác kiểm tra hành chính của các nhà trọ, nhà nghỉ và các khu hội chợ trên địa bàn.
Được tiến hành rất khẩn trương, nhưng cũng chưa tìm ra được manh mối nào đáng chú ý.
Một mặt, các điều tra viên đã đến gặp gia đình của nạn nhân.
Và khi tiếp xúc với mẹ anh Hòa để tìm hiểu các mối quan hệ bạn bè, tình ái của nạn nhân thì được biết.
Anh Hòa ít khi chia sẻ các mối quan hệ với gia đình.
Mỗi lần anh Hòa gọi điện cho mẹ.
Thì ngoài thăm hỏi sức khỏe, thì anh cũng chỉ nói về việc dự định sắp tới sẽ đi hội chợ ở tỉnh nào.
Và lần nói chuyện cuối cùng, bà Thành gọi cho anh Hòa cách đây gần 2 tháng.
Sau đó, bà có gọi điện cho con nhiều lần, nhưng không thể liên lạc được.
Bà nghĩ con đi làm ăn xa, bận không liên lạc về. Bẵng đi một thời gian.
Cho đến khi nhận được thông tin của cơ quan điều tra thông báo.
Do vậy, thông tin từ phía gia đình cũng hầu như không có.
Lúc này ban chuyên án đi đến nhận định đối tượng gây án có nhiều khả năng là người quen.
Thì mới dễ dàng xâm nhập vào nhà của nạn nhân để gây án.
Hắn ở đâu vẫn là dấu hỏi lớn đối với lực lượng chức năng.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc không quản ngày đêm.
Chia ra các tổ công tác, tổ chức xác minh các mối quan hệ của nạn nhân.
Buộc phải tìm cách giải mã vụ án từ phương pháp suy luận logic.
đó là tập trung các thông tin từ tất cả những nạn nhân
Tất cả những đối tượng hay đi bán hội chợ cùng với Hòa.
Nhưng Hòa từng tham gia tất cả các hội chợ tại các tỉnh phía Bắc.
Phía Bắc có tất cả 25 tỉnh thành, một địa bàn quá rộng.
Diễn ra ở nhiều nơi như vậy, các đối tượng tình nghi thì di biến động theo các hội chợ.
Khối lượng công việc khổng lồ đang chờ các trinh sát viên.
Chúng tôi có xác định được một cái nhóm bạn của anh Hòa ở các hội chợ.
Cùng đi chợ với nhau.
Tổ chức xác minh về các nhóm bạn của anh Hòa này.
Chúng tôi có tiếp cận được hai trường hợp.
Một người nữ quê ở Sìn Hồ, Lai Châu, hiện thì đang làm ở trên địa bàn Vĩnh Phúc.
Và một trường hợp là nam giới thì ở huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hai người này thì có cung cấp cho cơ quan điều tra một cái thông tin.
Anh cho biết là anh có mối quan hệ như thế nào với anh Nguyễn Văn Hòa? Tôi với Hòa thì tình cờ quen nhau ở một hội chợ tại Vĩnh Yên. Lần cuối cùng anh gặp anh Hòa khi Hòa còn
Sống là khi nào? Tôi gặp Hòa thì cách đây Cách đây bao lâu?

tôi gặp hỏa thì cách đến đây bao giờ
ba tháng trở lại đây

Bạn gái mà có người yêu rồi. Tôi thì.
Nghe nói rằng là có một bạn gái rất là xinh. Có thế.
Nói anh ấy quen với một người bạn ở tên là Dư.
Xin phía cao lý ở Hải Phước.
Hai trường hợp trên cũng được cơ quan điều tra tiến hành rà soát.
Tuy nhiên, họ đều có những bằng chứng ngoại phạm nên bị loại khỏi diện nghi vấn.
Manh mối lúc này chỉ còn một thanh niên tên là Dư, quê ở Hà Giang.
Như vậy, một đầu mối nữa của vụ án đã được hé mở.
Bàn chuyên án đã thu hẹp dần đối tượng nghi vấn.
Làm sao cho khớp với các thông tin của đối tượng qua mô tả, đặc điểm nhận dạng từ nhân chứng, đến các điều kiện bất minh.
Cảnh sát hình sự đã tham mưu cho ban giám đốc công an tỉnh để trực tiếp trao đổi với lại công an tỉnh Hà Giang.
Để xác minh về cái đối tượng Dư mà chỉ biết là địa chỉ là trên Hà Giang.
Chứ còn cái địa chỉ cụ thể cũng như họ tên đệ về đối tượng này thì không biết.
Qua công tác nghiệp vụ một thời gian ngắn cũng như sự tích cực của đơn vị bạn, tức là đơn vị Hà Giang, công an tỉnh Hà Giang.
Đã xác định được cái đối tượng Dư này là ở xã Ngọc Minh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Triển khai chiến thuật liên hoàn, các trinh sát viên liên tục đi xác minh thông tin về nghi can Lương Văn Dư.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám dân tộc tày trú tại xã ngọc minh
Dân tộc Tày, trú tại xã Ngọc Minh.

Dư thường hay đi bán hội chợ, chưa có tiền án tiền sự.
Nên cách đây khoảng 2 tháng, khi đối tượng có bất minh về tài chính, thường xuyên khoe tiền trên mạng xã hội và y được đưa về diện nghi vấn số.
nên cách đây khoảng hai tháng khi đối tượng có bất minh về tài chính thường xuyên khoe tiền trên mạng xã hội và y được đưa về diện nghi vấn số một
khi đối tượng có bất minh về tài chính
thường xuyên khoe tiền trên mạng xã hội
và y được đưa về diện nghi vấn số một

nghi căng dư khoe ảnh một tập tiền
Vị Xuyên, Hà Giang.
Thì thời gian gần đấy thì là chúng tôi.

tiền do bán hàng mà có

Nút mở của vụ án đã có.
Nhưng việc đối tượng Dư đang ở đâu?
Vì Dư cũng thường xuyên đi hội chợ các tỉnh bán hàng.
Không có mặt tại địa phương.
Do vậy, khu vực điều tra đã phải chia nhiều tổ công tác để xác minh.
Truy bắt tại nhiều địa phương có hội chợ.
Như Hà Nội, Hà Nam, Hà Giang, Lạng Sơn.
Để truy tìm tung tích của đối tượng.
Ban giám đốc cũng đã huy động tối đa lực lượng.
Thành lập nhiều cái mũi công tác.
Xác minh khẩn trương ở các cái tỉnh mà mới mở hội chợ.
Để tìm các cái mối quan hệ của đối tượng Dư.
Và tập trung huy động lực lượng của công an tỉnh Hà Giang.
Do ban giám đốc đã yêu cầu.
Ban giám đốc công an tỉnh Hà Giang huy động lực lượng cảnh sát hình sự.
Lực lượng cảnh sát truy nã của Hà Giang.
Tổ chức mật phục dọc các cái tuyến đường mà Vĩnh Phúc đi Hà Giang.
Rồi dọc các cái điểm ở biên giới Hà Giang Trung Quốc.
Có thông tin Lương Văn Dư xuất hiện tại xã Ngọc Minh.
Một tổ trinh sát đã báo về.
Phương án bắt đối tượng được ban chuyên án tính toán kỹ lưỡng.
Đảm bảo an toàn, nhanh gọn, bí mật.
Một tổ trinh sát mai phục các tuyến đường ở Hà Giang.
Và tuyến biên giới Hà Giang Trung Quốc.
Để phát hiện bắt giữ.
Vì có thông tin.
Sau khi lên trang mạng xã hội đưa tin.
Phát hiện bộ xương tại nhà số 4 thì Dư chuẩn bị đi Hà Giang.
Một nguồn tin vô cùng quan trọng.
Ban chuyên án nhận định.
Khả năng đối tượng sẽ trốn sang Trung Quốc.
Nên đã lên kế hoạch tóm gọn đối tượng Dư.
Tại nhà của đối tượng.
Tại huyện Vị Xuyên.
Khi nhận định là.
Đối tượng Dư này là một trong những cái.
Nguồn để chúng tôi.
Có nhận định là có liên quan đến cái.
Việc anh Hòa bị sát hại.
Thì buổi đêm chúng tôi lên đến nơi.
Thì một là trong đấy.
Điện nó tối và cây cối.
Rậm rạp nhà thì có ba nhà.
Nên cái việc xác định đối tượng Dư ở cái nhà nào.
Rất khó khăn.
Thì anh em trinh sát chúng tôi.
Phải tổ chức là.
Nắm tình hình và mật phục.
Để theo dõi cái hành động của đối tượng Dư.
Xem xác định xem chính xác là đối tượng.
Ở một cái nhà nào.
Trong ba căn nhà này.
Thì đến khoảng 3 giờ sáng.
ba giờ sáng ngày mười một tháng chín năm hai nghìn mười tám
Tại xã Ngọc Minh.
Huyện Vị Xuyên, Hà Giang.
Các mũi trinh sát bí mật.
Khép chặt vòng vây.
Chia làm ba mũi tấn công.

Trước cơ quan công an.
Dư lúc đầu khăng khăng cho rằng mình vô can.
Liên tục thể hiện thái độ cực kỳ bình tĩnh.
Hắn một mực khẳng định.
Mình không liên quan đến vụ án.
Hoàn toàn không có mặt tại hiện trường.
Tuy nhiên, bằng kinh nghiệm phá án.
Các điều tra viên đã xác định chính xác.
Dư là thủ phạm.
Bằng chứng là chiếc xe máy của nạn nhân.
Được đối tượng cầm cố.
Tại một tiệm cầm đồ ở huyện Vị Xuyên.
hắn không có mặt tại hiện trường

Và theo lời chủ tiệm cầm đồ khai nhận.
Chính xác Dư là người đã đem đi cầm.
Cách đây gần 2 tháng.
Ban đầu thì đối tượng cũng thừa nhận.
Là có mối quan hệ với anh Hòa.
Hành vi sát hại anh Hòa và chiếm đoạt tài sản của anh Hòa.
Thì đối tượng lúc đầu.
Chưa khai nhận.
Thế nhưng trước những tài liệu chứng cứ.
Đặc biệt là cái việc cơ quan điều tra đã thu giữ được.
Mà đối tượng Dư đem đi.
Tại cơ quan công an.
Lương Văn Dư khai nhận.
Mình quen biết anh Hòa trong quá trình bán hàng rong.
Tại các hội chợ.
Nên khoảng 20 giờ ngày 7 tháng 7 năm 2018.
Dư và anh Hòa.
Cùng nhau về nhà cấp bốn.
Tại số nhà 4 phường Ngô Quyền.
Thành phố Vĩnh Yên để ngủ.
Tại đây, giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Do Dư đòi nợ Hòa số tiền 15 triệu đồng.
Nhưng nạn nhân không có tiền để trả.
Bực tức vì đòi tiền không được.
Dư lấy một đoạn sắt hình hộp.
nhặt tại phòng ngủ vụt ngủi
Vụt nhiều nhát vào đầu của Hòa.
Làm anh này bất tỉnh.
Sau đó, đối tượng dùng dây điện trói chân.
Và tay của Hòa lại.
Tiếp đó, Dư lấy chiếc điện thoại iPhone 6 Plus.
Và chiếc xe máy Exciter của nạn nhân.
Rồi khóa cửa lại bỏ trốn.
Khi về tới thị trấn Vị Xuyên, Hà Giang.
Dư đem bán chiếc xe máy được 25 triệu đồng.
Và bán chiếc điện thoại.
Tại xã Ngọc Minh.
Được 2,5 triệu đồng.
Có được tiền từ bán tài sản của nạn nhân.
Dư sử dụng vào mục đích cá nhân.
Sau 2 ngày.
Thì là công an tỉnh đã bắt được ngay thủ phạm.
Thì người dân trong tổ dân phố.
Cũng như là người dân trong địa bàn phường Ngô Quyền.
Rất là phấn khởi.
Và rất là hoan nghênh cái sự nhiệt tình.
Và cái sự chính xác của các đồng chí công an hành hình sự.
Cũng như là cảnh sát điều tra.
Của công an tỉnh.
Khám phá nhanh vụ án này.
Mang lại niềm tin cho nhân dân.
Trong địa bàn.
Chúng tôi suy nghĩ một cái điều rằng là.
Thứ nhất là về cái tinh thần thái độ trách nhiệm.
Từ lãnh đạo.
Từ ban đốc đến các đồng chí.
Lãnh đạo các phòng nghiệp vụ và các đơn vị.
Sự quyết tâm.
Sự nhiệt tình.
Sự cố gắng, sự nỗ lực.
Của cái sắc áo cảnh sát hình sự.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã kết thúc điều tra.
Chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân.
Đề nghị truy tố bị can Lương Văn Dư.
Ra trước pháp luật với tội danh.
Giết người, cướp tài sản.
Chỉ vì một phút nông nổi.
Hắn đã phải đánh đổi cả tuổi trẻ.
Đằng sau những tấm song sắt.
Chờ đợi từng ngày để đứng trước vành móng ngựa.
Nghe tòa tuyên án.
Chuyên án đã thắng lợi.
Xong đây là bài học đắt giá.
Không chỉ riêng cho Dư.
Mà cho tất cả những thanh niên.
Không có định hướng rõ ràng về nhân cách, hành vi.
Cũng như không có chí thú làm ăn.
Mà vi phạm pháp luật.
Đánh mất tương lai của mình.
Với sự tích cực trong công tác điều tra.
Chỉ sau 3 ngày.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Và công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã làm rõ kẻ thù ác.
Để làm vơi bớt nỗi buồn cho người nhà nạn nhân.
Và tăng thêm sự tin tưởng.
Của quần chúng nhân dân.
Sự nghiêm minh của pháp luật.